Từ Trung Quốc qua cửa khẩu Tà Lùng, huyện Phục Hòa đưa về Thái Nguyên để tiêu thụ. Ngày 21 tháng 8, Cơ quan An ninh điều tra Công an tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu cho biết, đơn vị này đã ra quyết định tạm giữ hình sự Trần Tuấn Phát, 18 tuổi, trú tại phường 5 thành phố Vũng Tàu để điều tra làm rõ về các hành vi tàng trữ, chế tạo và sử dụng trái phép vật liệu nổ.
Rạng sáng ngày 20 tháng 8, nghe tiếng nổ phát ra tại đường Hải Đăng, phường 2, thành phố Vũng Tàu, lực lượng chức năng đã nhanh chóng triển khai bắt giữ Trần Tuấn Phát, thủ phạm gây ra vụ nổ trên và bàn giao cho công an thành phố Vũng Tàu xử lý.
Theo lời khai ban đầu của đối tượng, gần đây Phát mua một số hóa chất về nhà chế tạo thành chất nổ, rủ thêm Nguyễn Phi Yến đến địa điểm trên để nổ thử nghiệm. Khám xét nơi ở của Phát thu giữ khoảng 1 kg thuốc nổ tự tạo cùng nhiều công cụ để chế tạo vật liệu nổ.
Hiện vụ án đang được cơ quan điều tra phối hợp với cơ quan chức năng tiến hành làm rõ. Bản tin 120 giây lúc 14 giờ hôm nay xin được tạm dừng tại đây. Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi và xin.